Thưa quý vị, sáng nay ngày 23 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Đỗ Thanh Tài.
Sinh năm 1991, trú tại xã Lê Chánh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Mãi là hàng xóm của Đỗ Thanh Tài.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày năm tháng 1, Tài tổ chức nhậu tại nhà với một số người bạn.
Trong lúc nhậu sử dụng loa di động để hát karaoke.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
Sau đó Tài về nhà.
Mãi được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích 35.
Một nhóm đối tượng đã trà trộn vào các du khách tham quan.
Mua sắm để thực hiện hành vi cướp giật tài sản tại hội chợ thương mại.
Vừa bị công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre đã thi hành lệnh bắt bị can tạm giam 4 tháng.
Đối với đối tượng Nguyễn Hữu Thái, Tô Thị Bé Bảy, Nguyễn Văn Trường, Nguyễn Thị Bé Thu.
Cùng chú tại tỉnh An Giang và Nguyễn Công Ngọc chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Vào tối ngày 20 tháng 5, biết tại thành phố Bến Tre có tổ chức hội chợ thương mại.
Nên nhóm đối tượng này đã thuê xe ô tô từ tỉnh Long An đến đây.
Với ý đồ trà trộn vào các du khách tham quan mua sắm để thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Tại đây các đối tượng này đã dàn cảnh ra tay cướp giật hai sợi dây chuyền.
Một nhẫn vàng của hai du khách tham quan với tổng trọng lượng gần 23 chỉ vàng 18 carat.
Trị giá gần 80 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong thời gian gần đây,
Thị trường bất động sản trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Có những biến động bất thường, tình hình giao dịch về mua bán.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất tăng nhanh.
Từ thực tế trên, một số đối tượng đã thực hiện các hành vi giả mạo giấy tờ.
Đặc biệt là tạo sổ đỏ giả để lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân.
Gây ra nhiều hệ lụy cho các gia đình.
Cũng như ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngày 22 tháng 3 vừa qua, tại Văn phòng Quản lý đất đai tỉnh Quảng Trị.
Sau khi tiếp nhận hồ sơ chuyển quyền sử dụng đất cho bà Phan Thị Tình.
Ở thôn Tân Sơn, xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa.
Văn phòng đã phát hiện nhiều nghi vấn. Khi tôi nhận diện trên.

Của lãnh đạo cơ quan chức năng.
Còn đây là phôi của sổ đỏ giả.
Chữ ký của cơ quan chức năng trên sổ đỏ giả. Các đối tượng này là cấu kết với một số đối tượng ngoài tỉnh và làm giả.

Với nhiều thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo sổ đỏ giả, ngay cả.
Các công chứng viên tại các phòng công chứng.
Nếu không tinh ý và cẩn trọng.
Thì cũng không thể phát hiện.
Đối với những cái cơ quan tiến hành tố tụng.
Trong quá trình thao tác nghiệp vụ.
Thì họ có một cái sự hỗ trợ của máy móc kỹ thuật.
Ở đây các văn phòng công chứng thì thiếu sót cái vấn đề đó.
Chúng tôi đang đề xuất là với Bộ Tư pháp.
Tập huấn về vấn đề là.
Các cái hợp đồng về liên quan đến bất động sản.
Và Bộ Tài nguyên cùng với Bộ Tư pháp.
Có cái hướng dẫn chỗ này.
Để các đơn vị.
Là trực thuộc cơ sở thực hiện.
Thực tế trên cho thấy.
Vẫn còn nhiều lỗ hổng trong quá trình giao dịch bất động sản.
Cần phải có biện pháp chấn chỉnh kịp thời.
Tránh những thiệt hại cho người dân.
Không may bị các đối tượng lừa đảo.
Quyền sử dụng đất giả mạo.
Đang diễn ra phức tạp như hiện nay ở Quảng Trị.
Ngày hôm qua, người dân cả nước đã có một đêm không ngủ.
Trước chiến thắng của đội tuyển bóng đá nam U23 Việt Nam.
Tại SEA Games 31.
Bên cạnh niềm vui vỡ òa.
Của các cổ động viên.
Lợi dụng việc mừng chiến thắng.
Hàng trăm quái xế đã nẹt bô, hò hét, đánh võng, quậy phá.
Những người hâm mộ quá khích này.
Đã bị phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an tp Hcm, công an các quận huyện.
tổ công tác ba trăm sáu mươi ba
Khống chế, xử lý và tạm giữ phương tiện.
Sau 23 giờ, hàng ngàn người hâm mộ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã xuống đường.
Ăn mừng chiến thắng của U23 Việt Nam.
Nhiều nhóm thanh thiếu niên quá khích.
Lợi dụng ăn mừng để quậy phá.
Theo phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an tp Hồ Chí Minh, chỉ riêng phòng cảnh sát giao thông.
Trong đêm ngày 22 và rạng sáng.
Ngày 23 tháng 5, các đội trạm thuộc phòng.
Đã xử lý 133 vụ.
Các nhóm thanh thiếu niên sử dụng.
Phương tiện quậy phá trên đường.
Lập biên bản tạm giữ 115 phương tiện.
Gồm một ô tô, 108 xe mô tô.
Và 6 xe ba bánh.
Những quái xế bị tạm giữ phương tiện.
Vi phạm các lỗi về điều khiển xe.
Với tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm.
Lưu thông thành đoàn chở quá người quy định.
Đi vào đường cấm, phương tiện thay đổi kết cấu.
Và điều khiển phương tiện có nồng độ cồn trong người.
Tiếp tục cập nhật thông tin về tình hình mưa lớn.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Do ảnh hưởng của cơn mưa lớn vào đêm ngày hôm qua.
Vào sáng nay, trên nhiều xã của địa bàn.
Huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bị nhấn chìm trong nước lũ.
Lực lượng công an huyện Tam Đảo đã có mặt kịp thời.
Chủ động sát cánh cùng với người dân.
Trên khắp các nẻo đường ngõ xóm.
Khu dân cư, các khu vực trọng yếu.
Giúp người dân di chuyển tài sản.
Hiện nay mưa lớn vẫn tiếp diễn.
Ở huyện Tam Đảo, nước chảy xiết.
Và dâng cao tại các hồ suối.
Một số đoạn đường bị sạt lở.
Nhiều nhà dân, gia súc gia cầm bị nước cuốn trôi.
Đặc biệt là tại xã Đại Đình.
Hồ Sơn, Bồ Lý và thị trấn Hợp Châu.
Ngay sau khi nắm được tình hình.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện Tam Đảo.
Đã nhanh chóng tiếp cận kịp thời.
Để sơ tán người dân và di chuyển.
Tài sản đồ đạc, gia súc gia cầm.
Đến nơi an toàn.
Tính đến thời điểm này, 100% cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện Tam Đảo đã có mặt.
Ở tất cả các xã bị ngập nặng.
Phối hợp với chính quyền hỗ trợ người dân.
Khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Bởi sạt lở ngập sâu di chuyển đến nơi an toàn.
Thưa quý vị, đến Đà Lạt.
Du khách thường nghĩ đi leo núi, ngắm hoa.
Tuy nhiên thời gian gần đây.
Việc tham quan trải nghiệm trên sông hồ.
Bằng tàu, thuyền du lịch.
Cũng là một trong những dịch vụ thu hút.
Đông đảo du khách. Dự báo vào.
Cao điểm du lịch hè năm nay, lượng du khách.
Đến với Đà Lạt sẽ tăng cao.
Vì vậy, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến đường thủy, công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã tiến hành kiểm tra, tuyên truyền.
Nâng cao ý thức chấp hành quy định.
Của chủ phương tiện và du khách tại đây.
Ngoài các điểm tham quan di tích.
Như thung lũng tình yêu, vườn hoa thành phố.
Các điểm du lịch check in.
Du khách đến với Đà Lạt còn thích thú.
Khi trải nghiệm thắng cảnh Hồ Tuyền Lâm.
Cho khách du lịch khám phá và cái vẻ đẹp của Hồ Tuyền Lâm. Nhưng còn bên cạnh đó thì nó cũng có một cái số điều kiện nó rất là nguy hiểm.
Chẳng hạn như là cái độ sâu rất là lớn.
Độ sâu nhất có nơi lên tới.
Khoảng trên 30 mét.
Và cái dòng nước rất là lạnh.
Nên là nhiều du khách chủ quan.
Có thể là bơi lội.
Nên là có thể là dẫn đến.
Cái tình huống xấu.
Nguy hiểm cho du khách.
Toàn tỉnh Lâm Đồng hiện đang có.
Cá nhân và tổ chức du lịch.
Có hoạt động đưa đón khách bằng tàu thuyền.
Với 218 đầu phương tiện.
Các loại, tập trung chủ yếu.
Ở thành phố Đà Lạt.
Để bảo đảm an toàn giao thông tuyến đường thủy nội địa.
Trong mùa cao điểm đón khách du lịch.
Những ngày qua, đội cảnh sát giao thông đường thủy.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đã tăng cường cán bộ chiến sĩ.
Tổ chức kiểm tra, rà soát các khu du lịch.
Có sử dụng phương tiện đường thủy.
Hoạt động chở khách du lịch.
Vừa kiểm tra giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường của phương tiện.
Bằng cấp hợp lệ của người điều khiển phương tiện.
Vừa kiểm tra thực tế.
việc trang bị áo phao, dụng cụ cứu hộ trên thuyền. Qua quá trình thực tế cái thời tiết địa phương Lâm Đồng thì cái mùa mưa nó là mưa rất là nhiều, hai là những cái hồ như này có thể là dông lốc bất ngờ. Nên trong quá trình làm việc với các đơn vị chủ quản ấy, thì chúng tôi cũng đã quán triệt là khi có trời mưa, thời tiết không thuận lợi thì đặc biệt không được đưa phương tiện hoạt động cho khách du lịch. Cái thứ hai là phải theo cam kết cái giờ mình đã quy định với cả cái phòng văn hóa là tất cả phương tiện ở đây, vì trong cái thiết kế là không có đèn, không được hoạt động.
Ngoài việc nhắc nhở tuyên truyền.
Với người dân và lái tàu.
Phải duy trì các biện pháp đảm bảo an toàn cho du khách.
Đoàn kiểm tra cũng yêu cầu các chủ thuyền.
Phải thường xuyên kiểm tra, bảo dưỡng tàu thuyền.
Trường hợp hết hạn đăng kiểm.
Thì không được phép sử dụng.
Đặc biệt phải chú ý khám sức khỏe định kỳ.
Tập huấn.
Thường xuyên cho lái thuyền và đội ngũ cứu hộ.
Với sự kiểm tra thường xuyên, triệt để.
Và hơn hết là ý thức tự giác chấp hành.
Các quy định của chính chủ cơ sở kinh doanh.
Chủ phương tiện, công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Đường thủy nội địa.
Tại các điểm du lịch trên địa bàn.
Ngày càng được chú trọng và nâng cao.
Chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Vào buổi tối ngày hôm qua.
Thì cũng là niềm vui của hàng triệu người dân cả nước.
Ngay sau khi trận đấu kết thúc.
Các cổ động viên đã tràn ra khắp các tuyến đường.
Để cổ vũ ăn mừng.
Và đây cũng chính là thời điểm mà các lực lượng chức năng.
Trong đó có lực lượng công an.
Phải tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tại các tuyến đường trục chính.
Từ sân vận động Mỹ Đình.
Vào các khu vực nội đô.
Do người hâm mộ tràn xuống đường đông.
Nên đã xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông cục bộ.
Để đảm bảo cho người dân đi lại thông suốt, an toàn, lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động các phương án phân luồng phương tiện. Ban chỉ huy đội cảnh sát giao thông số 6 đã bố trí 100% cán bộ chiến sĩ.
lực lượng cảnh sát giao thông
Các sân vận động là các điểm chốt là đều có người của lực lượng cảnh sát giao thông đứng làm phân luồng, phân làn.
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn xuất hiện.
Không ít những hình ảnh quá khích của các cổ động viên.
Trong đó có không ít đối tượng.
Thanh thiếu niên lợi dụng tình hình đám đông.
có biểu hiện lạng lách đánh võng.
nẹt bô, không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển xe gây mất trật tự công cộng.
Để xử lý thực trạng này.
Các tổ công tác 141 đã cắm chốt.
Công khai trên các địa bàn quận nội thành.
Và tuần tra hóa trang.
Để kiểm tra, kiểm soát, phòng chống.
đua xe trái phép, đảm bảo an ninh trật tự.
Cương quyết chấn áp những đối tượng.
Có hành vi chống người thi hành công vụ.
Gây mất an ninh trật tự trên các tuyến giao thông. Vị trí mà có nguy cơ xảy ra cái tình trạng là tụ tập các đoàn xe phóng nhanh với tốc độ cao hoặc là đua xe trái phép thì chúng tôi sẽ triển khai lực lượng bao gồm có lực lượng công khai kết hợp với hóa trang. Ngoài cái lực lượng cảnh sát cơ động thì chúng tôi của trung đoàn thì chúng tôi cũng đã phối hợp với các cái lực lượng khác như là phòng cảnh sát hình sự và các lực lượng công an quận để làm sao để tạo thêm một cái sức mạnh tổng hợp.
Có thể kịp thời ngăn chặn và bắt giữ.
Ngay sau khi tiếng còi kết thúc trận đấu vang lên.
Cả thành phố Đà Nẵng như vỡ òa.
Với niềm vui chiến thắng.
Trên khắp các tuyến phố chính.
Người dân đổ xô ra đường.
Với rất nhiều cờ đỏ sao vàng.
Và hô vang hai tiếng Việt Nam.
Người dân đổ về các tuyến đường lớn như.
Nguyễn Văn Linh, Bạch Đằng, Điện Biên Phủ.
Khu vực cầu Rồng rất đông.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố.
Và cảnh sát giao thông trật tự công an các quận huyện.
Đã chủ động phân bổ lực lượng.
Điều tiết giao thông, tránh tình trạng.
ùn ứ kéo dài, đề phòng những trường hợp.
Lợi dụng tình hình để tiến hành.
Đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Trên các tuyến đường thuộc địa bàn quận.
Mật độ lưu thông trên địa bàn.
Cũng như cái người dân tham gia giao thông rất là đông.
Tuy nhiên thì tại các chốt có cảnh sát giao thông.
Hướng dẫn thì mọi người dân khi tham gia.
Thì đều cơ bản là chấp hành nghiêm túc.
Sự hướng dẫn và phân luồng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Hầu như mọi người thì đều chấp hành nghiêm túc.
Tất cả các trường hợp.
Cố tình vi phạm hoặc là có các hành động quá khích.
Như là đua xe, lạng lách đánh võng.
Dừng các phương tiện đốt pháo sáng trên đường.
thì lực lượng cảnh sát giao thông
Cũng như các lực lượng khác của công an quận.
Sẽ kiên quyết xử lý và lập biên bản.
Tất cả các trường hợp vi phạm.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
trên địa bàn quận
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng chục thanh thiếu niên.
Chạy xe máy có hành động quá khích.
Ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Sau chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Trước Thái Lan đã bị cảnh sát giao thông.
Kiểm tra hành chính, lập biên bản.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tuần tra.
Kiểm soát, chống các thanh thiếu niên.
Quá khích tụ tập đua xe gây rối.
Dù trời mưa, người dân Cần Thơ.
Vẫn đổ xuống đường ăn mừng.
Trước chiến thắng của đội tuyển Việt Nam.
Trong không khí phấn khởi.
Bên cạnh đó, lực lượng công an thành phố Cần Thơ.
Luôn túc trực để người dân được vui chơi.
Trong an ninh an toàn.
Cổ động viên Việt Nam đã có một đêm không ngủ.
Người dân cả nước luôn dành những tình cảm.
Đặc biệt cho môn thể thao vua.
Cho những chiến thắng mang lại vinh quang.
Cho Tổ quốc.
Từ người lớn đến trẻ em.
Từ quen biết hay chỉ là những người xa lạ.
Đã cùng nhau hô vang Việt Nam vô địch.
Đồng hành với đó còn có cả những hy sinh thầm.
của các đồng chí
Của bao chiến sĩ công an.
Để bảo vệ cho niềm vui của những người dân.
Luôn được trọn vẹn, an toàn.
Chiều qua tại nhà thi đấu thể thao.
Tỉnh Bắc Giang sau hơn một tuần tranh tài.
Môn cầu lông SEA Games 31.
Đã chính thức khép lại thành công tốt đẹp.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Trong suốt những ngày diễn ra SEA Games 31.
Trước giờ trận chung kết và bế mạc.
Công an tỉnh Bắc Giang đã chủ động phối hợp.
Với các lực lượng chức năng.
Bố trí lực lượng, phương tiện.
Ở các vị trí thiết yếu.
Quản lý tốt việc ra vào khu vực thi đấu.
Cổ vũ của các vận động viên, cổ động viên.
Tại nhà thi đấu cũng như công tác phân luồng.
Giao thông tại khu vực xung quanh nhà thi đấu. Trong những ngày diễn ra SEA Games, đặc biệt là từ khi mà các đội tuyển vào bán kết, số lượng khán giả của tỉnh cũng như là của tỉnh ngoài đến nhà thi đấu rất đông. Toàn bộ số ghế trong
Toàn bộ khán giả bên ngoài. Trong quá trình kiểm soát an ninh thì lực lượng bên trong nhà thi đấu chúng tôi cũng đã phối hợp chặt chẽ từ vòng ngoài đến vòng trong.
Toàn bộ các khâu thông tin được duy trì chặt chẽ.
Đến thời điểm này thì tôi có thể khẳng định được là an ninh trật tự.
Tại khu vực nhà thi đấu được đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Là huấn luyện viên của đoàn Malaysia.
Ông Mitbun Silek cùng đoàn vận động viên của mình.
Rất hào hứng khi lần đầu tiên đặt chân đến tỉnh Bắc Giang.
Trong suốt quá trình tập luyện, thi đấu.
Đoàn của ông cảm thấy rất yên tâm.
Dù là di chuyển đến địa điểm nào.
Cũng không lo ngại về mất an ninh trật tự.
Trong suốt quá trình tập luyện, thi đấu tại đây.
Đoàn của tôi cảm thấy rất yên tâm.
Dù là di chuyển đến địa điểm nào.
Cũng không lo ngại về vấn đề an ninh trật tự.
Vì lúc nào cũng có lực lượng công an làm nhiệm vụ.
Chúng tôi rất cảm ơn sự cổ vũ nhiệt tình của người dân ở đây.
Mọi thứ đều rất tốt, an ninh tốt.
Con người thân thiện và hiếu khách.
Môn cầu lông tại tỉnh Bắc Giang.
Đã diễn ra thành công tốt đẹp và an toàn tuyệt đối.
Đó là nhờ sự nỗ lực cố gắng.
Của lực lượng công an tỉnh Bắc Giang.
Trong triển khai các nhiệm vụ.
Phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Từ vòng trong đến vòng ngoài.
Được các cổ động viên các tỉnh và địa phương.
Hết lòng khen ngợi.
Tôi thấy an ninh trật tự ở đây.
Bên công an làm rất tốt.
Các anh ấy hướng dẫn tận tình chú đáo.
Lối ra lối vào cụ thể.
Khi vào xem cũng như là khi ra về.
Các anh hướng dẫn chu đáo lắm.
Đảm bảo việc tổ chức SEA Games 31.
Diễn ra tốt đẹp, đó là thành công lớn nhất.
Của lực lượng công an tỉnh Bắc Giang.
Qua đó góp phần xây dựng hình ảnh đẹp.
Về người công an nhân dân nói chung.
Công an tỉnh Bắc Giang nói riêng.
Trong lòng các đoàn vận động viên.
Các cổ động viên mọi miền Tổ quốc.
Về một Bắc Giang an toàn, văn minh và thân thiện.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái.
Vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 5 bánh heroin.
Trước đó vào hồi 21 h ngày 21 tháng 5.
Tại khu vực km số ba trăm.
Cộng 200 quốc lộ 37.
Thuộc địa phận thôn Ngã Ba.
Xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái.
Tiến hành kiểm tra một xe taxi.
Phát hiện đối tượng Lò Thị Thanh.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Trú tại tổ dân phố số.
2 thị trấn Sông Mã, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Kết quả phát hiện và thu giữ.
Tại vị trí hàng ghế phía sau của xe taxi.
Nơi đối tượng Lò Thị Thanh ngồi.
Có một túi ni lông màu đen bên trong chứa năm bánh.
Hình hộp chữ nhật.
Đối tượng khai nhận đều là ma túy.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
Đều là heroin có tổng trọng lượng trên 1,7 kg.
Và hiện vụ án đang được tiếp tục.
Điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ một cán bộ công an tỉnh An Giang.
Bị nhóm thanh niên đánh trọng thương.
Tại khu vực xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu.
Cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
và thực hiện lệnh bắt bị can